Thưa quý vị, giá vàng thế giới được dự báo sẽ tiếp tục tăng trong tuần này.
Bộ Công Thương cảnh báo người dân thận trọng khi giao kết vay trực tuyến.
Các hãng hàng không sẽ phải hoàn trả tiền vé cho hành khách đối với những chuyến bay.
Đã được mở bán không theo giấy phép bay.
Và thông tin cụ thể về các thủ tục, quy trình xử lý thủ tục để người dân được nhận hỗ trợ.
Từ gói 62.000 tỷ đồng là những thông tin chính trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong khi giá cả các mặt hàng trên thị trường có nhiều biến động.
Gạo ngon nhất thế giới ST25 vẫn giữ mức giá bán khá cao.
So với cuối năm 2019, hiện giá gạo ST25 đã tăng hơn 10 đồng một kg.
Giao động từ 28.500 đến 45.000 đồng một kg tùy khu vực giao hàng.
Nguyên nhân khiến giá mặt hàng này luôn ở.
Mức cao là vì cung không đủ cầu.
Hiện diện tích sản xuất lúa ST25 gần 200 hectare, cho sản lượng khoảng 30.000 tấn gạo một năm.
Con số này chỉ đáp ứng khoảng 10 20% nhu cầu của thị trường.
Giá vàng thế giới hiện vẫn đang chốt ở mức trên 1.700 đô la Mỹ một ounce.
Tuy nhiên, theo chuyên gia phân tích và nhà đầu tư, giá vàng sẽ tiếp tục đi lên trong những ngày tới.
Theo dự đoán, giá vàng có thể tiệm cận mốc 1.800 đô la Mỹ một ounce, thậm chí vượt mốc này.
Kết quả khảo sát của KISS.
Cho thấy trong 15 chuyên gia có tới 80% cho rằng giá vàng tăng tuần này.
Tại cuộc khảo sát trực tuyến ở Main Street, 71% trên tổng số 1.031 nhà đầu tư tham gia trả lời cho rằng giá vàng đi lên.
Gần đây, nhiều tổ chức tài chính quốc tế cũng liên tục đưa ra các mức dự báo giá vàng sẽ tăng sốc.
Trong lịch sử của giá vàng, kim loại quý đã leo lên mức cao nhất là 1.920 đô la Mỹ một ao vào năm 2011.
Tương đương giá vàng SJC thời điểm đó là 49,3 triệu đồng một lượng.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương cho hay.
Thời gian gần đây, cục đã tiếp nhận nhiều phản ánh khiếu nại của người dân liên quan đến hoạt động cho vay trực tuyến.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng lưu ý và khuyến cáo người dân không vay tiền trực tuyến của các tổ chức cá nhân.
Không giới thiệu rõ ràng chức năng, thông tin về tên công ty, địa chỉ, số điện thoại hoặc không có những địa chỉ, thông tin liên hệ ở nước ngoài.
Không có công bố biểu phí hoặc làm rõ các chi phí phát sinh trong quá trình giao dịch.
Không gửi trước mẫu hợp đồng vay tiền và các nội dung chi tiết để người vay tìm hiểu trước khi giao dịch.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các hãng hàng không phải hoàn trả tiền vé cho hành khách.
Đối với những chuyến bay đã được mở bán không theo giấy phép bay đã cấp.
Theo Cục Hàng không, các hãng hàng không Việt Nam chỉ được mở bán vé các chuyến bay đã được Cục Hàng không cấp phép bay trong mùa dịch COVID-19.
Đối với những chuyến bay đã được mở bán không theo giấy phép bay đã cấp.
Các hãng hàng không phải hoàn trả tiền vé cho hành khách mà không thu bất cứ khoản phí nào.